các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vậy hành trình đó đã diễn ra như thế nào?
Kính mời quý vị và các bạn theo dõi phần 2 của chương trình Phía sau bản án, Đường về nẻo thiện.
Ngày đó, lúc gặp phải quá nhiều khó khăn, thất bại trên con đường phát triển kinh tế.
Tái hòa nhập cộng đồng sau khi được trả tự do lần hai, đã có lúc Nguyễn Quang Hùng muốn buông xuôi.
May mắn là trên hành trình ấy, Nguyễn Quang Hùng đã không đơn độc.
Anh luôn được người thân, gia đình và cộng đồng xã hội quan tâm giúp đỡ.
Không chỉ riêng Nguyễn Quang Hùng mà với tất cả các trường hợp hoàn lương khác.
Ngay khi tiếp nhận hồ sơ trở về của họ, công an huyện Phong Điền và chính quyền địa phương.
Đã có những việc làm cụ thể nhằm giúp đỡ những người từng lầm đường, lạc lối, tái hòa nhập cộng đồng.
Tạo công ăn việc làm cho đối tượng là rất quan trọng.
Để làm cho đối tượng có công ăn việc làm.
Để mà tránh cái vấn đề cái tái phạm, vi phạm pháp luật của đối tượng.
Cho nên trong thời gian qua thì chúng tôi cũng đã làm việc với cấp ủy Đảng, chính quyền.
Cơ sở, nhất là các cái cơ quan doanh nghiệp, rồi các cái tổ chức xã hội, rồi các cái khu công nghiệp.
Để liên hệ tạo công ăn việc làm cho đối tượng.
Và cũng trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Chúng tôi đã là liên hệ và tạo công ăn việc làm cho khoảng 10 đối tượng ở trên địa bàn.
Có công ăn việc làm ổn định.
Và sau này thì họ cũng xây dựng gia đình.
Và bây giờ thì hiện tại bây giờ là họ cũng đã có một tổ ấm gia đình rất ấm, rất hạnh phúc.
Sau khi hai em Toàn và Hùng được ra tù trở về địa phương.
Thì Ủy ban xã đã tiếp nhận và phân công các ban ngành.
Giúp đỡ cho hai em.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Với cái nguyện vọng của hai em á.
Thì Ủy ban xã cũng đã chỉ đạo cho các ngành.
Cũng như thôn á.
Thì xem xét để mà giúp cho hai em là.
Có cái quỹ đất để mà phát triển làm ăn kinh tế.
Thì đối với em Hùng thì.
Đã giao cho em cái phần diện tích để mà trồng cây lâm nghiệp khoảng 1,5 hecta.
Ngoài ra thì em Hùng cũng đã thuê khoán cái hồ.
Để mà tổ chức nuôi cá và trồng sen.
Bên cạnh đó, các hội đoàn cơ sở cũng chung tay hỗ trợ thanh niên.
Nhất là những người tái hòa nhập cộng đồng.
Làm thủ tục vay vốn ưu đãi.
Chọn giống cây trồng vật nuôi.
Khuyến khích họ thi đua phát triển kinh tế.
Làm giàu cho gia đình và xã hội.
Đối với xã đoàn đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Đặc biệt đến tận cái đội ngũ đoàn viên thanh niên.
Và có nhiều cái chính sách hỗ trợ.
Để cho thanh niên vay vốn.
Rồi phối hợp với các cái ban ngành liên quan.
Tạo điều kiện về cả vật chất và tinh thần.
Để thanh niên có cái điều kiện phát triển kinh tế tại địa phương.
Một trong những chương trình mà anh Nguyễn Quang Hùng được tham gia khi trở về địa phương.
Là dự án trồng rừng dành cho người nghèo.
Sau khi được địa phương giao đất.
Anh Hùng đã tiến hành sản xuất sen canh nhiều giống cây trồng khác nhau.
Nhằm lấy ngắn nuôi dài.
Tăng cao năng suất.
Dự án WP3.
Là về trồng rừng á.
Thì anh Hùng đã mạnh dạn.
Có một cái quỹ đất.
Anh Hùng đã mạnh dạn trồng cây keo.
Thì mang lại hiệu quả.
Tuân thủ theo dự án WP3 này.
Gọi là trồng rừng.
Thì mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Cho đối với bà con nông dân nói chung.
Và anh Hùng cũng nói riêng.
Trở về địa phương thì.
Nhận thấy anh Hùng thì một người là.
Có tư cách đạo đức tốt.
Sống hòa đồng với.
Bà con lối xóm.
Qua nắm tình hình của.
Ban công an xã cũng như công an viên.
Ở thôn thì nhận thấy anh Hùng là một thanh niên.
Có cuộc sống tích cực hơn.
Bên cạnh sự quan tâm của công an xã.
Chính quyền các hội đoàn.
Nguyễn Quang Hùng còn nhận được sự giúp đỡ.
Của anh Nguyễn Văn Toàn.
Người bạn cùng xóm chơi thân với nhau từ nhỏ.
Sau khi trồng sen thành công.
Anh Nguyễn Văn Toàn.
Đã tạo điều kiện cho anh Hùng.
Cùng góp vốn đầu tư mô hình này.
Tuy công việc vất vả.
Nhưng có thu nhập ổn định.
Mô hình này được đánh giá là có hiệu quả khả quan.
Trong phát triển kinh tế.
Và nâng cao thu nhập từ nông nghiệp.
Cho người tái hòa nhập cộng đồng nói riêng.
Và bà con nhân dân trên địa bàn xã Phong An nói chung.
Anh Hùng chọn một cái mô hình đó.
Là sen cá.
Là cảm thấy mô hình này là có hiệu quả nhất.
Anh Hùng đã tập trung.
Vào cái lĩnh vực này.
Thì từ đó đã đem lại cái nguồn thu nhập đáng kể.
Chúng tôi thấy rằng đây là một cái mô hình.
Điển hình tại địa phương.
Sau khi hai em hoàn lương.
Thì có thể nói rằng đây là cái mô hình mà.
Cần nhân rộng.
Để cho các thanh niên.
Có cái lầm lỗi.
Cũng như các đối tượng thanh niên khác.
Là xem đây là cái mô hình để rồi noi gương.
Và làm ăn có hiệu quả tốt hơn.
Trong thời gian tới.
Trồng sen thành công.
Anh Toàn và anh Hùng.
Không chỉ đem lại nguồn thu nhập ổn định cho gia đình mình.
Mà còn tạo việc làm mùa vụ lúc nhàn rỗi.
Giúp các chị em phụ nữ.
Và các em học sinh, sinh viên trong thôn.
Kiếm thêm thu nhập cho gia đình.
Và mua sách bút chuẩn bị cho năm học mới.
Rảnh rỗi nên chứ cầu toàn thì đến.
Thu hoạch sen thì rất chi là nhiều.
Nên cậu cũng có kêu để đi làm.
Cho kiếm thêm đôi đồng.
Phụ giúp gia đình.
Mong rằng để những mùa sen sau.
Cũng được nhiều.
Để kêu tôi đi làm thêm.
Để cho có thêm thu nhập.
Cũng giống như mùa này.
Em hiện tại đang là sinh viên.
Nên những ngày hè là được về quê.
Nên rất là rảnh rỗi.
Nhờ có vụ mua sen của anh Hùng.
Nên là tụi em là được đến đây.
Để có thể giúp anh một phần.
Là bóc sen.
Có thể vừa kiếm thêm thu nhập.
Để hết hè thì có phụ ba mẹ tiền.
Để có thể mua sách bút.
Hay là làm những việc mình thích.
Nên em hy vọng là trong những vụ mùa sau.
Thì anh sẽ tiếp tục phát triển.
Để chúng em có thể.
Có những ngày hè vui vẻ và bổ ích ở đây.
Ngoài việc chăm chỉ làm ăn.
Nguyễn Văn Toàn và Nguyễn Quang Hùng.
Còn tích cực tham gia các hoạt động xã hội.
Trở thành những tình nguyện viên.
Tuyên truyền pháp luật.
Và chia sẻ bí quyết phát triển kinh tế gia đình.
Cho cộng đồng.
Đồng chí Toàn cùng với đội ngũ ban chấp hành.
Chi đoàn tại địa phương.
Luôn vận động, nhất là cái lực lượng đoàn viên thanh niên.
Chấp hành các cái chủ trương.
Chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước tại địa phương.
Và đồng chí luôn sẵn sàng.
Đối với những đối tượng thanh niên.
Có cái dấu hiệu vi phạm.
Để từ đó.
Uống ăn được.
Các đối tượng lực lượng thanh niên.
Sống mà có cái hoài bão.
Đồng chí Toàn.
Hiện nay là một.
Những đoàn viên ưu tú của xã nhà.
Và đồng chí luôn đi đầu.
Trong phong trào phát triển.
Kinh tế của tại địa phương.
Đặc biệt là trong lực lượng thanh niên.
Với những gì đã làm được cho bản thân.
Gia đình và xã hội.
Đặc biệt là những người hướng thiện.
Anh Nguyễn Văn Toàn đã được Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trao tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phối hợp giáo dục.
Giúp đỡ phạm nhân.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Chăm chỉ chịu khó lao động.
Sống chan hòa, biết chia sẻ.
Anh Nguyễn Văn Toàn và anh Nguyễn Quang Hùng.
Không chỉ tái hòa nhập cộng đồng bền vững.
Mà còn tạo dựng được niềm tin yêu.
Với mọi người xung quanh.
Tấm gương toàn.
Thì cần nhân rộng để.
Các thanh niên có.
Dấu hiệu sau này.
Mà vi phạm pháp luật noi theo.
Hạn chế cái vấn đề.

Pháp luật sau này.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hai em đã có cái lối sống lành mạnh.
Và có cái tư cách.
Có cái đạo đức.
Là có nhiều cái thay đổi và nhiều cái tiến bộ.
Và hai em cũng đã có cái gần gũi.
Về bà con lối xóm.
Với bạn bè.
Và được mọi người là tin yêu.
Hai em cũng đã tham gia tốt.
Các cái phong trào.
Mà các cái hoạt động của địa phương đã đề ra.
Có được cuộc sống tốt đẹp.
Như ngày hôm nay.
Anh Nguyễn Văn Toàn.
Luôn tri ân những người đã đồng hành cùng mình.
Trên con đường trở về.
Anh Nguyễn Văn Toàn thành công như ngày hôm nay.
Người hạnh phúc nhất không phải ai khác.
Chính là chị Văn Thị Lan.
Trước đây, khi vượt qua tất cả để đến với anh.
Bằng tình yêu chân thành.
Chị luôn tin vào những điều tốt đẹp.
Ở người đàn ông này.
Giống với chị Văn Thị Lan.
Vợ anh Nguyễn Văn Toàn.
Chứng kiến những nỗ lực và thành quả.
Mà chồng mình đạt được.
Trên hành trình trở về.
Chị Nguyễn Thị Hoài Thu.
Vợ anh Nguyễn Quang Hùng.
Cũng rất vui.
Giờ đây, chị có quyền nhìn về một tương lai tốt đẹp hơn.
Tôi là ở gần nhà anh Hùng.
chúng là quen anh hùng từ nhỏ

Anh Hùng là có đức tính là thiết tha.
Thành thật thương người.
Thương cha mẹ, anh chị em.
Đùm bọc bạn bè.
Trong tương lai tôi muốn là.
Kinh tế là được phát triển tốt hơn.
Trồng trọt đồ là được mùa.
Con được học tới nơi tới chốn.
Chung là kinh tế là được bằng mọi người.
Giờ đây, cả anh Nguyễn Văn Toàn.
Và Nguyễn Quang Hùng.
Đều đang nỗ lực hết mình.
Trên con đường hướng thiện.
Lo cho thế hệ tương lai.
Được bằng bạn bằng bè.
Xứng với niềm tin yêu của người thân gia đình.
Và cộng đồng xã hội.
Có thể nói.
Hành trình hướng thiện, tái hòa nhập cộng đồng.
Đã được anh Nguyễn Văn Toàn.
Và anh Nguyễn Quang Hùng.
Cán đích thành công.
Xong giờ đây, hai người đàn ông này.
Vẫn luôn nỗ lực, cố gắng không ngừng.
Trong lao động sản xuất.
Và những hoạt động vì cộng đồng.
Bởi đó chính là cách.
Để họ nuôi dưỡng các giá trị.
Chân Mỹ Thiện Lương.
Trong tâm hồn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé